Nhân kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tại ngày hội, đông đảo bà con nhân dân phường Điện Biên đã ôn lại truyền thống vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Do Đảng Cộng sản Việt Nam và Bác Hồ sáng lập.
Đồng thời đánh giá kết quả một năm thực hiện phong trào thi đua yêu nước.
Cuộc vận động Ngày vì người nghèo và tổ chức các hoạt động thiết thực góp phần xây dựng cộng đồng ngày càng đoàn kết vững mạnh.
Phát biểu tại ngày hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và chúc mừng những kết quả đã đạt được.
Từ các phong trào toàn dân đoàn kết của thành phố Hà Nội.
những khu phố của chúng ta hoạt động có thành tích đặc biệt xuất sắc

bảy mươi năm trăm trăm tổ phí dân phú vang quá
Cái tinh thần thương yêu, chăm sóc, giúp đỡ lúc tối lửa tắt đèn của bà con chúng ta lúc khó.
Không những thế, chúng ta còn tham gia các phong trào của thành phố, của quận.
Như là xây dựng vệ sinh đô thị.
Thủ tướng nhấn mạnh nếu không có đoàn kết thì khó có thể hoàn thành nhiệm vụ.
Việc xây dựng đời sống văn hóa ở mỗi gia đình, ở khu dân cư có thành công là do chính mỗi chúng ta.
Để phát huy được kết quả đạt được, Thủ tướng đề nghị cộng đồng dân cư phường Điện.
Biên cần đoàn kết hơn nữa.
chúng ta có ngành kết thống của chúng ta tốt hơn thì lúc đó thực sự chúng ta có một sức mạnh

Đảng, nhà nước. Mà khi nào cái hiểu biết đó một cách đầy đủ để chúng ta vận hành cái hệ thống của chúng ta tốt lên thì lúc đó thực sự chúng ta có một sức mạnh, và đó chính là sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc. Không có sức mạnh đoàn kết, khó thành công mọi việc.
Thủ tướng yêu cầu nhân dân phường Điện Biên cần xây dựng hình ảnh người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Trong mọi gia đình, mọi người dân thủ đô có nếp sống và ứng xử văn hóa văn minh, lịch sự.
Có tinh thần nhân văn, giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn trong khu dân cư và trong xã hội.
Thủ tướng mong muốn bà con hãy phát huy truyền thống tốt đẹp và sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Quyết tâm phấn đấu xây dựng các khu dân cư phường Điện Biên và tất cả các khu dân cư của thủ đô ngày càng giàu đẹp, thịnh vượng.